Ngay sau khi dịch bệnh COVID-19 được kiểm soát tốt, Đà Nẵng đã lên các phương án khôi phục nền kinh tế, đặc biệt là du lịch.
Tuy nhiên, kế hoạch khôi phục du lịch hậu dịch bệnh được thực hiện một cách thận trọng, vừa phòng chống dịch vừa khai thác kinh doanh.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Trải qua hai đợt dịch bệnh COVID-19 với nhiều khó khăn thách thức, nhưng khách sạn này vẫn nỗ lực cầm cự, bảo trì, bảo dưỡng cơ sở, giữ nhân viên, đào tạo nhân viên.
Nhất là khi Ủy ban thành phố Đà Nẵng cho phép mở cửa trở lại từ ngày 19 tháng 9, dù lượng khách lưu trú rất ít, chỉ đạt 20% so với cùng kỳ năm ngoái, nhưng vẫn ổn định.
Để bảo đảm an toàn phòng chống dịch bệnh khi đón khách trở lại, mọi hoạt động tại khách sạn đều rất thận trọng.
Khách sạn mình trước mắt là sẽ cho xịt khử khuẩn toàn bộ hệ thống và họp cán bộ nhân viên sẽ cho mọi người vệ sinh, lau chùi lại tất cả trang thiết bị để đón khách được tốt hơn.
Để từng bước phục hồi ngành du lịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng chỉ đạo Sở Du lịch thành phố chủ động phối hợp với các đơn vị xây dựng kế hoạch phát triển du lịch.
Các chương trình giới thiệu về các sản phẩm mới, những dịch vụ mang lại trải nghiệm cho khách nhưng cân nhắc và thận trọng.
Sở Du lịch Đà Nẵng cũng đã phổ biến cho các đơn vị, các doanh nghiệp đăng ký các chương trình du lịch an toàn, dịch vụ tốt nhưng bảo đảm các quy định phòng dịch.
Trước mắt chúng tôi sẽ xác định là sẽ triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ phục vụ du lịch, cùng với cái việc là đề nghị các cơ sở là phải cam kết đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch.
Dự kiến năm 2020, ước tính thiệt hại tổng doanh thu của cả ngành du lịch thành phố vào khoảng 26.000 tỷ đồng.
Trong đó các doanh nghiệp lữ hành, các cơ sở lưu trú du lịch, doanh nghiệp vận chuyển du lịch và các điểm du lịch sẽ chịu thiệt hại trực tiếp là rất lớn.